Thưa quý vị, Đại thắng mùa xuân 45 năm trước đã hoàn thành khát vọng cháy bỏng của cả dân tộc Việt Nam.
Là thống nhất non sông, Bắc Nam liền một giải, khẳng định sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh với đường lối cách mạng độc lập, tự chủ, đúng đắn, sáng tạo.
Tiến hành đồng thời hai chiến lược cách mạng khác nhau ở hai miền để bảo vệ miền Bắc, giải phóng miền Nam.
Những đường lối sách lược này được đề ra trong Hội nghị Trung ương lần thứ 15 năm một nghìn chín.
Có thể nói, Nghị quyết Trung ương 15 đã trở thành ngọn đèn soi sáng con đường cho cách mạng giải phóng miền Nam.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng cho đến ngày toàn thắng, ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Năm trước, vào 8 giờ sáng ngày 17 tháng 1 năm 1960, tại ba xã Định Thủy, Phước Hiệp, Bình Khánh.
Quân dân của huyện Mỏ Cày.
Tỉnh Bến Tre đã nhất tề đứng lên diệt ác ôn, phá đồn bốt, mở màn cho cuộc đồng khởi lịch sử rộng khắp trên toàn miền Nam.
Phong trào đồng khởi chính là bước đi đầu tiên để hiện thực hóa bước chuyển chiến lược trong đường hướng giải phóng miền Nam.
Đã được xác định trong nghị quyết 15 của Đảng Lao động Việt Nam, mở ra con đường thống nhất đất nước.
Nhưng trước khi có sự chuyển hướng chiến lược mang tính quyết định đó.
Đảng ta đã phải trải qua một quá trình cân nhắc kỹ lưỡng và hết sức thận trọng bởi tình hình trong nước và quốc tế lúc đó không mấy thuận lợi. Sau tháng 7 năm 54 mà có nhiều ý kiến khác nhau cho cái sự nghiệp đấu tranh thống nhất nước nhà lắm. Đồng bào, đồng chí ở miền
kẻ thu mới là mỹ khác lắm
Đối phương mới là gì? Kẻ thù mới là Mỹ, khác lắm. Lúc bấy giờ thì cái tâm lý sợ Mỹ còn khá phổ biến trên thế giới. Người ta gọi là cái tâm lý đốm lửa cháy rừng, sợ rằng một cái đốm lửa nhỏ bùng phát ở đâu đó, chẳng hạn như ở miền Nam Việt Nam thì cũng có thể lan rộng trở thành một cuộc chiến tranh thế giới mà lại đương đầu trực tiếp với Mỹ, thì đó là một cái nó sẽ gây đến cái hậu quả hết sức khủng khiếp. Đấy, bởi vậy cho nên lúc bây giờ các nước anh em của Việt Nam, đặc biệt là Liên Xô và Trung Quốc đều chưa ủng hộ Việt Nam dùng đấu tranh cách mạng, nhất là đấu tranh vũ trang để thống nhất đất nước.
Trong bối cảnh phức tạp đó, tháng 1 năm 1959, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Lao động Việt Nam triệu tập hội nghị lần thứ 15 và quyết nghị.
Phải thực hiện hai nhiệm vụ chiến lược ở hai miền, cách mạng xã hội chủ nghĩa ở miền Bắc.
Và cách mạng dân chủ nhân dân ở miền Nam, bảo vệ miền Bắc để giải phóng miền Nam.
Trung ương quyết định và khẳng định.
Con đường của cách mạng miền Nam không có con đường nào khác ngoài con đường khởi nghĩa vũ trang.
Giành chính quyền, kết hợp đấu tranh chính trị với đấu tranh vũ trang để giành chính quyền.
Đánh đổ từng bước, đánh lui từng bộ phận, tiến tới đánh đổ hoàn toàn, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Phải nói sự ra đời của nghị quyết Trung ương 15 là mở ra bước ngoặt mới cho phong trào cách mạng miền Nam.
Chấm dứt cái thời kỳ đấu tranh đơn phương để mở ra cái thế tiến công của cách mạng miền Nam.
Nghị quyết 15 được coi là một quyết định lịch sử với sứ mệnh soi sáng con đường giải phóng miền Nam.
Thời điểm Mỹ ồ ạt đổ quân vào, không phải không có những ý kiến cho rằng khả năng đánh và thắng Mỹ là hết sức khó khăn.
Nhưng với đường lối đúng đắn, bằng biện pháp cách mạng phù hợp và sáng tạo.
Đảng đã lãnh đạo toàn quân toàn dân giành toàn thắng và để lại nhiều bài học kinh nghiệm sâu sắc và vẫn nóng hổi tính thời sự.
Để lại một bài học rất lớn về việc thực hiện đường lối.
Khi đã hoạch định đường lối đúng thì phải kiên quyết và kiên trì thực hiện đường lối.
Tôi cho rằng cái nhận thức, cái bài học về nhận thức, cái tinh thần về quyết tiến công, quyết đánh Mỹ và quyết thắng Mỹ là cái điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai là cái khâu tổ chức thực hiện đường lối.
Những người cộng sản không nghĩ ra mà từ những cái hình thức đấu tranh phong phú của quần chúng.
Khái quát nó lại, đưa nó lên trở thành một cái chỉ đạo chung.
Như thế là bài học lớn lắm.
Và cho đến tận hôm nay mà không phải chỉ có bảo vệ Tổ quốc đâu.
Mà ngay xây dựng đất nước phải dựa vào toàn dân. Đây là.
Đấy là ý chí của toàn Đảng, của toàn dân.
Và có lẽ đấy là tinh thần lớn nhất của Chủ tịch Hồ Chí Minh thôi.
Đấy, phải dựa vào dân.
Dân là gốc.